Bộ trưởng Bộ Công Thương Trần Tuấn Anh vừa ký ban hành phương án rà soát, cắt giảm, đơn giản hóa các điều kiện đầu tư kinh doanh.
Thuộc lĩnh vực quản lý nhà nước của Bộ giai đoạn từ năm 2019 đến năm hai nghìn hai mươi.
Phương án dựa trên cơ sở các tiêu chí văn bản quy phạm pháp luật hiện hành, yêu cầu của quản lý nhà nước.
Và đánh giá hiệu quả của việc quản lý nhà nước đối với các điều kiện đầu tư kinh doanh, thực tiễn hoạt động trong thời gian qua.
Tồn tại vướng mắc trong quá trình triển khai thực hiện, phù hợp với các cam kết quốc tế.
Quy định cũng nêu rõ nguyên tắc giả soát cắt giảm, đơn giản hóa các điều kiện đầu tư kinh doanh.
Là phải tiếp tục giả soát các ngành nghề và điều kiện đầu tư kinh doanh.
Trong các ngành nghề thuộc lĩnh vực quản lý nhà nước của Bộ Công Thương.
Theo yêu cầu của Chính phủ, Thủ tướng Chính phủ và điều kiện thực tế.